Nhân dịp 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến hỗ trợ và trao tặng quà cho hơn 75.700 người có công.
Hộ gia đình thuộc diện chính sách với tổng kinh phí gần 79 tỷ đồng.
ba mức hỗ trợ và quà tặng năm nay tương đương với các năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Lần lượt là 2,5 triệu đồng, 1,5 triệu đồng và 1 triệu đồng một trường hợp.
Nhân dịp này, lãnh đạo thành phố, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức đoàn thể.
Cùng các sở ban ngành, chính quyền địa phương đã tổ chức các đoàn đi thăm hỏi, động viên.
Trao quà tặng các mẹ Việt Nam anh hùng, người có công, hộ gia đình thuộc diện chính sách.
Đây là việc làm nhằm góp phần tô đẹp thêm truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Thực hiện hiệu quả phong trào đền ơn đáp nghĩa.